Thưa quý vị, trào lưu chơi con tép cảnh tại Việt Nam xuất hiện từ những năm 2000.
Nhưng người chơi khi đó thì chỉ đếm trên đầu ngón tay vì nguồn cung rất hiếm.
Tuy nhiên thì 2 năm trở lại đây, thú chơi này đã phát triển khá mạnh.
Biết đến tép và bắt đầu sở hữu tép từ năm 2000.
Anh Hoàng Tiến là một trong những người chơi có tiếng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với bộ sưu tập gần 2.000 con lớn nhỏ.
Anh Tiến cho biết, người chơi Việt Nam khá ưa chuộng tép có nguồn gốc từ Đài Loan, Nhật và Đức.
Bởi màu sắc và vóc dáng của chúng.
Hiện nay trên thị trường, tép cảnh có giá dao động từ vài trăm nghìn đến vài chục triệu.
Và trong bộ sưu tập của anh Hoàng Tiến cũng có con giá lên tới 42 triệu đồng.
Cây cối thủy sinh, tép kiểng rồi này kia, nó làm cho mình cảm giác nó đầu óc nó rất là thư thái.
Mình càng chơi cái dòng tép kiểng này á, thì mình sẽ thấy được nó có những cái nó rất là khoa học.
Ở chỗ là gì?
Cái khả năng lai tạo của con tép.
Thực tế hiện tại ở trên thế giới những cái dòng tép mà mắc tiền bây giờ.
Nó cũng là xuất phát từ cái vấn đề lai tạo đó.
Những người chơi tép gọi đây là thú chơi tốn kém.
Bởi tép là loài sinh vật khó nuôi, có tuổi thọ thấp, dễ sinh bệnh.
Và việc lai tạo giống không phải là vấn đề đơn giản.
Vì vậy, ngoài tiền con giống, người chơi phải đầu tư thêm các khoản tiền khác.
Như lắp điều hòa, trang trí bể, cây thủy sinh, thức ăn.
Tốn nhiều công sức hơn so với chơi cá cảnh.
Ngoài ra, hệ thống lọc nước, ánh sáng cũng phải có những tiêu chuẩn riêng.
Cái niềm vui chủ yếu là nhìn cái vẻ đẹp của con tép.
Thứ hai là nó sinh sản được.
Khi một tép nó đẻ ra được thì mình cảm thấy rất là vui.
Tốn chi phí rất là cao.
Nên mình người chơi cần phải am hiểu kiến thức sâu rộng.
Để có thể chinh phục con tép.
Nếu như người nuôi cá cảnh có giá hơn nghìn đô.
Còn có lý do về mặt phong thủy tốt cho gia đình, làm ăn buôn bán.
Thì tép thủy sinh lại không có ý nghĩa về mặt này.
Người chơi tép đơn giản chỉ chơi vì thích.